Thưa quý vị, cuối năm là thời điểm các hành vi buôn bán, vận chuyển, tàng trữ, sử dụng các loại pháo nổ trái phép có chiều hướng gia tăng, diễn biến phức tạp.
Để góp phần hạn chế thực trạng này, lực lượng chức năng tỉnh Ninh Bình đã triển khai quyết liệt nhiều giải pháp.
Cuối năm 2023, tại địa bàn xã Vân Hải, huyện Kim Sơn đã xảy ra vụ nổ do chế tạo pháo trái phép, khiến hai người tử vong tại chỗ và một cháu bé bị thương. Nhiều tài sản của người dân bị hư hỏng.
Vụ việc trên đã cảnh báo những hiểm họa khôn lường từ việc tàng trữ, buôn bán, sử dụng pháo trái phép.
YouTube nên là tôi lướt qua Facebook, thấy người ta đang bán trên Facebook, tôi đăng ký, rồi người ta gọi điện lại bán pháo cho tôi. Thông qua được các cán bộ chỉ bảo thì giờ tôi cũng đã nhận thức ra được và hiểu biết hơn. Từ đó là tôi sẽ không bao giờ tái phạm. Chỉ tính riêng từ ngày 15 tháng 12 năm 2023 đến nay, Công an tỉnh Ninh Bình đã phát hiện, bắt giữ trên 100 vụ việc vi phạm về pháo.
Các đối tượng chủ yếu mua pháo hoặc mua nguyên liệu, học cách chế tạo pháo trên mạng xã hội để tự sản xuất pháo bán kiếm lời trong dịp Tết. Nay đến Tết Nguyên đán thì đặc biệt là trong cái dịp giao thừa thì chúng tôi sẽ tiến hành rất nhiều biện pháp, đặc biệt là công tác tăng cường tuần tra kiểm soát, giao nhiệm vụ cụ thể cho từng tổ đội, từng cán bộ chiến sĩ và tiến hành kết hợp với các cơ quan khác như công tác tuyên truyền cũng như là đi tăng cường tuần tra bắt giữ, xử lý các đối tượng vi phạm.
Từ nay đến Tết Nguyên đán Giáp Thìn, Công an tỉnh Ninh Bình sẽ tiếp tục đẩy mạnh các biện pháp phòng ngừa, đấu tranh với các hành vi vi phạm.
Kiên quyết không để xảy ra tình trạng đốt pháo trái phép để người dân được đón năm mới vui tươi và an toàn.